Một lý do khác nữa là trường đã tập hợp được đội ngũ giáo viên tốt và môn tiếng Anh được chú trọng.
Ở trường chúng cháu học các môn học bằng tiếng Anh. Cháu muốn học thật giỏi để trở thành bác sĩ.
Mọi người đều biết danh tiếng của trường tre, học sinh học chăm chỉ và có kỷ luật.
Chúng tôi cảm thấy rất tự hào vì đã làm được điều gì đó cho những đứa trẻ, cho đất nước mình.
Mặc dù mức lương của giáo viên ở đây rất thấp, thậm chí nhiều giáo viên chỉ là tình nguyện viên ở trường.
Uttam vẫn đang lên kế hoạch cho những dự án mới, thành lập một trường đại học và một bệnh viện.
Cả hai sẽ được xây dựng bằng tre. Và dĩ nhiên, các học sinh của anh sẽ được chăm sóc sức khỏe miễn phí tại bệnh viện bằng tre này.
Trái ngược với không khí náo nhiệt ở những ngôi trường bằng tre, Samata, hầu hết những ngôi trường quốc lập đều vắng lặng.
Cho dù chúng được xây dựng lớn hơn, kiên cố hơn và miễn học phí.
Nhiều trường thậm chí trong tình trạng cửa đóng then cài. Vì sao lại có nghịch cảnh này?
Nói thực lòng là tôi không thể và cũng không nên thuê giáo viên dạy ở trường này vì tôi không thể trả lương cho họ.
Chính phủ nói rằng có ngân sách cho các trường công lập hoạt động, nhưng mãi chúng tôi vẫn chưa nhận được.
Giai đoạn 2009 đến 2013.

dưới sức ép của các nhà tài trợ quốc tế dưới sức ép của các nhà tài trợ quốc tế
Bộ trưởng Giáo dục nước này bị sa thải với cáo buộc nhận tiền hối lộ từ hơn 1.000 ứng viên thi tuyển giáo viên.
Nhưng sâu xa hơn thế, vấn nạn tham nhũng trong ngành giáo dục đã lên đến cực điểm khi 500 triệu đô la tiền viện trợ của UNICEF.
Liên minh châu Âu và Ngân hàng Thế giới cho giáo dục Nepal đã bị biển thủ.
Đây là một trong 300 ngôi trường ma ở Nepal vào thời điểm ấy.
Nhiều ngôi trường trong danh sách này đúng nghĩa là trường ma, bởi ở đó chẳng có gì.
Ngoài vài hàng rào bằng tre và thậm chí là chúng chẳng hề tồn tại.
Điều đáng nói là tất cả những ngôi trường ma này đều nhận ngân sách của Bộ Giáo dục trong dự án đại tu hệ thống trường học trên cả nước.
Nhiều ngôi trường chỉ tồn tại trên giấy tờ.
Các hiệu trưởng, lãnh đạo địa phương đều liên quan.
Chúng tôi phát hiện có quá nhiều người chia chác khoản tiền vốn được dành để xây trường.
Tình trạng những ngôi trường ma và thống kê khống chi phí sách giáo khoa cũng như tiền lương của giáo viên.
Cứ thế kéo dài cho đến khi chính phủ Nepal truy tố nhiều quan chức và giáo viên móc túi công quỹ.
Sau nhân tai đến thiên tai.
Ngày 25 tháng 4 năm 2015, trận động đất 7,9 độ Richter không chỉ cướp đi sinh mạng của gần 9.000 người mà còn nhấn chìm luôn cả nền giáo dục của Nepal.
Phòng học hư hại nặng hoặc bị phá hủy hoàn toàn.

chín trăm năm mươi đứa trẻ không có trường học
Những trường sử dụng được thì không an toàn.
Và còn một mối nguy hiểm khác nữa.
Theo ước tính của Liên Hợp Quốc, số người bị bọn buôn người đưa khỏi Nepal sang Ấn Độ và các nước vùng vịnh từ 10.000 đến 15.000 người.
Hầu hết trong số này là phụ nữ và trẻ em.
Trong ngổn ngang những vấn đề nan giải sau trận động đất lịch sử.
Chính phủ Nepal xác định vẫn phải nhanh chóng nối lại hoạt động giáo dục.
UNICEF cho rằng có nhiều cách để khắc phục tình trạng này.
Các tổ chức như Đối tác Toàn cầu về Giáo dục và Vươn ra châu Á Rota đã gây quỹ để hỗ trợ các dự án giáo dục ở Nepal.
Chúng tôi ước tính có khoảng 50.000 trẻ em ở Nepal sẽ được hưởng lợi từ các dự án của Rota.
4 năm sau trận động đất kinh hoàng, theo đánh giá của UNICEF, Nepal đã có nhiều nỗ lực trong việc phổ cập giáo dục cho trẻ em.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều thách thức chưa được giải quyết do các dự án tái thiết còn giang dở.
Vẫn còn nhiều đứa trẻ bị đẩy ra đường do thiên tai và nhiều người còn đang chật vật chống chọi với nỗi đau mất người thân và những khó khăn trong cuộc sống.
Hàng triệu người còn đang sống trong những khu định cư tạm bợ.
Thêm một lần nữa, đói nghèo đang là rào cản lớn đối với nền giáo dục của đất nước này.
Thế nhưng giặc đói không thể cản trở tinh thần hiếu học và quyết tâm thực hiện ước mơ.
Một năm sau thảm họa động đất, tại huyện Sangjia, cách thủ đô Kathmandu của Nepal khoảng 250 km.
Người ta thấy ông Dugakami, 68 tuổi, quay trở lại trường học để hoàn thành giấc mơ dang dở là trở thành giáo viên của mình.
Chặng đường đến trường của ông Duga quả thực rất dài, không chỉ bởi ông phải đi bộ 16 km mỗi ngày để đến trường.
Ngày nhỏ, vì nhà quá nghèo nên ông không được đi học.
Giờ đây, khi đã có tới 6 đứa cháu, ông vẫn không muốn bỏ lỡ cơ hội được học hành của mình.
Và còn một lý do nữa để ông Duga tiếp tục đi học.
Tôi mong là mình có thể khích lệ tinh thần học tập của những đứa trẻ.
Cũng có nhiều người hỏi tôi rằng ông già rồi, chẳng còn sống được bao nhiêu nữa, ông học để làm gì?
Tôi nói với họ rằng việc học không bao giờ là muộn và tôi không muốn cả đời bị mang tiếng là thất học.
Bây giờ là lúc tôi càng phải nỗ lực hơn để trở thành giáo viên. Để.
Tôi có thể giúp những đứa trẻ khác, nhất là những đứa trẻ người Dalit.
Tôi không muốn chúng giống như tôi hồi nhỏ.
Xuất thân từ người Dalit, đẳng cấp bị khinh rẻ nhất trong xã hội, cũng là một lý do khiến ông Duga không thể đến trường khi còn nhỏ.
Giờ đây, khi việc phân biệt đối xử trong xã hội Nepal không còn gay gắt như trước, thì sức khỏe của ông Duga cũng đã yếu đi nhiều.
Nhưng ông vẫn đều đặn chống gậy đến trường mỗi ngày trong bộ đồng phục chỉn chu.
Và không bỏ lỡ mọi hoạt động trong trường, kể cả chơi thể thao.
Nghị lực phi thường của ông Dugakami khiến nhiều người không khỏi ngưỡng mộ.